Trong sự phong phú của các vấn đề được đặt ra tại hội thảo, có vấn đề về sự tự chủ của các đơn vị nghệ thuật do Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch quản lý trực tiếp.
Thực tế, đây là điều đã được Bộ tính tới và thử nghiệm từ năm 2000.
Để xã hội hóa thì theo tôi thí điểm một số loại hình nghệ thuật trước và có một cái lộ trình.
Chứ còn chúng ta mà làm áp dụng cứng ngay với lại tất cả.
Tôi cho e rằng là cái mốc mà đến năm 2020 là không thể khả thi được.
Vì sang năm rồi.
Thế mà với tuồng còn đang khó khăn như thế, chèo cũng thế, rồi cải lương như thế.
Thì đấy là một cái thách thức.
Mà nếu mà chúng ta áp dụng thì hiện nay nó sẽ rất là lộn xộn.
Có một thực tế không thể không thừa nhận.
Là từ nhiều năm nay, nghệ thuật biểu diễn, nhất là nghệ thuật biểu diễn truyền thống như tuồng, chèo, cải lương đang bị rơi vào khủng hoảng khán giả.
Một mặt đó là văn hóa dân tộc, là di sản quý báu mà cha ông để lại, là thứ không thể bị đánh mất.
Nhưng mặt khác, dường như nó ngày càng xa cách với nhu cầu tinh thần của xã hội hiện đại.
Hàng năm, các đơn vị nghệ thuật truyền thống từ trung ương đến địa phương vẫn dựng vở bằng kinh phí từ ngân sách công hoặc từ các nguồn ngân sách xã hội hóa khác.
Nhưng chỉ để thực hiện những nhiệm vụ chính trị là chủ yếu, chứ không phải để bán vé và cũng không thể bán vé được.
Mà khi đã không thể bán vé được thì việc phải tự chủ sẽ là một nhiệm vụ đầy thách thức với các đơn vị nghệ thuật truyền thống.
Người ta có cảm giác như khán giả không có nhu cầu để đến xem, để đến thưởng thức các cái tác phẩm sân khấu.
Lý do thì chúng ta đã nhắc rất nhiều rồi, chỉ biết thực trạng lúc này là như vậy.
Khán giả không mặn mà với sân khấu.
Khán giả không đến rạp và không xem sân khấu.
Những cái đêm diễn mà có thể bán vé được rất ít, nó chỉ là những sự kiện nó phải có một cái tính thu hút rất lớn hoặc là nó đặc sắc đến thế nào thì nó mới có khán giả.
Nhìn chung thì gần như ở khu phía Bắc và thủ đô Hà Nội thì gần như cái hoạt động biểu diễn sân khấu, nó cái thị trường nghệ thuật nó rất là phẳng lặng.
Tôi nói luôn là nếu mà lấy cái việc thu lại của bán vé hoặc là một hình thức bất kể một cái gì đó của nghệ thuật truyền thống.
Để nuôi lại chính nó trong lúc này không làm được.
Bởi vì sao? Chúng tôi cũng nỗ lực rất nhiều, các nhà hát cũng nỗ lực rất nhiều. Nhưng nói thực là đang bù lỗ để duy trì và gìn giữ.
Chứ không thể nói là bán vé.
Ví dụ như chúng tôi có thể có những gương mặt nghệ sĩ, người ta có thể thu được rất nhiều tiền khi mà dân thích, dân mời.
Nhưng cái đó thì cũng là tính cái show diễn cho cá nhân.
Chứ còn với một nhà hát như chúng tôi.
Là rõ ràng ai cũng bảo diễn hay, ai cũng bảo đúng là nhà hát đầu ngành.
Thế nhưng mà mời người ta đến xem thì rất đông.
Nhưng bán vé thì chúng tôi phải nhặt từng vé một.
Nếu mà 20 mà bắt tất cả các nhà hát truyền thống tự chủ toàn phần thì nó ngang với một cái hình thức là giải tán.
Chứ không thể thực hiện được.
Từ ý kiến của những người trong cuộc, những người đang hàng ngày gánh vác công việc đầy nhọc nhằn là bảo tồn và phát huy các giá trị của nghệ thuật truyền thống.
Của sân khấu dân tộc giữa lòng một xã hội hiện đại.
Có thể nói, nếu phải hoạt động tự chủ hoàn toàn, tức là hoạt động mà không có nguồn lực ngân sách của nhà nước tiếp sức.
Thì các đơn vị nghệ thuật truyền thống sẽ lập tức rơi ngay vào tình thế tuyệt vọng.
Điều đó cũng có nghĩa thời hạn năm 2020 là một thời hạn không hề khả thi.
Quy định của chúng ta là trước khi quyết định cho người ta tự chủ bao nhiêu phần trăm.
Thì phải xem 3 năm trước đó.
Thu chi thế nào, xem người ta có thu được không.
3 năm liên tiếp, nếu mà nói 3 năm liên tiếp tôi có thể khẳng định rằng là những các cái đơn vị nghệ thuật truyền thống làm gì có thu.
Cho nên vì vậy nếu mà theo đúng như thế thì 2020 là không thể thực hiện được.
Vì vậy phải có một cách nhìn nó thực tế hơn.
Chứ đừng duy ý chí, chúng ta muốn đến cái thời đại điểm đấy là phải đạt được.
Mọi cách đạt được thì sẽ ảnh hưởng số phận của bao nhiêu con người.
Các bộ môn nghệ thuật truyền thống như tuồng chèo, cải lương là tài sản vô giá trong kho tàng văn hóa dân tộc.
Theo nghĩa ấy, các đơn vị nghệ thuật truyền thống chính là sự tích tụ và lan tỏa của những giá trị di sản mà cha ông để lại.
Chính vì thế, cơ chế chính sách của nhà nước đối với các đơn vị này cần phải hết sức thận trọng.
Và hết sức uyển chuyển trên tinh thần phải bảo tồn văn hóa dân tộc bằng mọi giá.
các bộ môn nghệ thuật truyền thống chính là sự tích tụ và lan tỏa của những giá trị di sản mà cha ông để lại